Thưa quý vị, từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 6 năm 2022, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 16.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để ban cán sự Đảng.
Ubnd tỉnh, Ubnd tỉnh và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong quản lý.
Sử dụng đất đai, tài sản nhà nước, quản lý và bảo vệ rừng, tài nguyên khoáng sản, đầu tư, mua sắm trang thiết bị.
Vật tư y tế.
Thi tuyển công chức năm 2017-2018. Một số cán bộ, đảng viên, trong đó có cả lãnh đạo chủ chốt của Ủy ban nhân dân tỉnh bị xử lý hình sự.
Để xảy ra những vi phạm, khuyết điểm nêu trên, trách nhiệm thuộc về các đồng chí.
Huỳnh Tấn Việt, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Đảng đoàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Trần Hữu Thế, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phạm Đình Cự, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Lê Văn Trúc, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Phó Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyễn Chí Hiến, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Phó Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân.
Tỉnh và một số đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, sở, ngành, cơ quan, đơn vị của tỉnh Phú Yên. Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả nghiêm trọng, thiệt hại lớn tiền và tài sản của nhà nước, gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy, chính quyền địa phương, đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật. Liên quan đến những vi phạm nêu trên, có trách nhiệm của đồng chí Nguyễn Quang Thành, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Tổng Kiểm toán Nhà nước và một số cán bộ kiểm toán nhà nước.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để UBND thành phố và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong quản lý tài chính, tài sản nhà nước.
Xảy ra nhiều vụ án.
Vụ việc trên địa bàn thành phố, nhiều tổ chức đảng, đảng viên bị xử lý kỷ luật, nhiều cán bộ đảng viên.
Trong đó có cả lãnh đạo chủ chốt của Ủy ban nhân dân thành phố và các sở ngành bị xử lý hình sự.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, làm thất thoát rất lớn tài sản.
Ngân sách của nhà nước, gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của cả cấp ủy và chính quyền địa phương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cảnh cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Xây dựng và Ban Thường vụ Đảng ủy Văn phòng Ubnd Tp Hcm nhiệm kỳ.
Khiển trách đồng chí Võ Văn Hoan, thành ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh. Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2016-2021.
Và đồng chí Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo xem xét, xử lý kỷ luật các tổ chức cá nhân khác có liên quan đến các vi phạm nêu trên.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy và một số cá nhân.
Ở Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, tập đoàn, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy, Ban Thường vụ Đảng ủy tập đoàn.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát.
Để hội đồng thành viên, một số cán bộ lãnh đạo tập đoàn và đơn vị cấp dưới vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong sản xuất, kinh doanh.
Đầu tư một số dự án trong quản lý khai thác than tại tỉnh Quảng Ninh. Nhiều cán bộ đảng viên bị xử lý kỷ luật, một số bị xử lý hình sự.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến kết quả sản xuất, kinh doanh, đến uy tín của tổ chức Đảng và tập đoàn.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cảnh cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam các nhiệm kỳ 2015-2020, 2020-2025 và các đồng chí.
Lê Minh Chuẩn, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Đặng Thanh Hải, Phó Bí thư Đảng ủy, thành viên Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc.
Nguyễn Ngọc Cơ, Phó Tổng Giám đốc, nguyên Đảng ủy viên tập đoàn.
Khiển trách đồng chí Phan Xuân Thủy, Đảng ủy viên, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Chỉ đạo, xem xét, xử lý trách nhiệm các tổ chức cá nhân khác có liên quan đến các vi phạm nêu trên.
Xem xét kết quả giám sát.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy, bên cạnh những ưu điểm, Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Cà Mau.
Đã có một số vi phạm, khuyết điểm trong việc xây dựng, ban hành và tổ chức.
Thực hiện quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát.
Để xảy ra một số vi phạm, khuyết điểm trong công tác cán bộ, trong quản lý, sử dụng đất đai.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Cà Mau.
Kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, khắc phục các vi phạm.
Khuyết điểm đã được chỉ ra, kiểm điểm, xem xét trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Yêu cầu Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Cà Mau kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy Sở Tài nguyên và Môi trường.
Xem xét kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, kiểm tra tài chính Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Yên Bái.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy, bên cạnh những ưu điểm, các tổ chức đảng trên còn có một số vi phạm.
Khuyết điểm, hạn chế trong lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ kiểm tra.
Giám sát, thi hành kỷ luật trong Đảng và việc quản lý, sử dụng tài chính của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Yên Bái phát huy ưu điểm.
Đồng thời kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc, sớm khắc phục, sửa chữa những vi phạm.
Khuyết điểm, hạn chế đã chỉ ra, yêu cầu Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban Thường vụ huyện ủy Lục Yên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã cho ý kiến vào các dự thảo.
Quy trình kiểm tra, giám sát của các cấp ủy các cấp và quy định về xin lỗi và bồi thường quyền lợi.
Đối với đảng viên do bị kỷ luật oan. 7. Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét.
Giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng và quyết định một số nội dung quan trọng khác.
tám ubnd tp hcm đã cho ý kiến và các sự thảm